Ngày 25 tháng 3 tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ trao giải thưởng Gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu năm 2000.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu chỉ đạo, trực tiếp trao tặng giải thưởng cho các tài năng trẻ.
Giải thưởng gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu được tổ chức thường niên, trao tặng nhân dịp kỷ niệm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Là phần thưởng cao quý của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh với mục đích tôn vinh những điển hình thanh niên tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Qua đó tạo động lực phát triển các tài năng trẻ và thúc đẩy phong trào thi đua học tập, rèn luyện, nghiên cứu khoa học, lao động sáng tạo trong thanh thiếu nhi, củng cố và phát triển tổ chức đoàn, hội, đội.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu năm 2000.
Động viên thế hệ thanh niên, thiếu niên tiếp tục và cố gắng hơn nữa trong công tác sáng tạo, xây dựng đất nước, đồng thời trực tiếp trao tặng giải thưởng cao quý cho 10 gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu.